Cách dùng từ ngữ trong văn bản mà một số cơ quan hành chính ban hành thời gian gần đây.
Liên quan đến việc phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đang khiến cả người dân và cơ quan cấp dưới đôi khi bị dối.
Có thể dẫn chứng bằng các từ, cụm từ thu dung, di biến động dân cư.
Gắn liền với các diễn biến dịch covid mười chín.
Có người đánh giá đây là kiểu tạo từ mới không có căn cứ khoa học.
Không có logic ngữ pháp, cần phải được chấn chỉnh và loại trừ.
Bởi chức năng chính của ngôn ngữ là để giao tiếp và hiểu nhau.
Nếu một cụm từ dù được ghép đúng ngữ pháp và đẹp thế nào.
Mà đa số người nghe hoặc đọc không hiểu thì không nên dùng.
Còn theo tiến sĩ ngôn ngữ học Đỗ Anh Vũ, Viện Ngôn ngữ học.
Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Nhân văn, cách dùng cụm từ di biến động dân cư.
Nghe rất lạ tai, kiểu cách và dẫn đến sự khó tiếp nhận đối với đông đảo quần chúng.
Cách lắp ghép giữa di và biến động cũng là cách lắp ghép chưa từng xuất hiện.
Trong việc sử dụng ngôn ngữ tiếng Việt trên tất cả các loại văn bản chính thức.
Có người còn chỉ ra rằng còn một số từ ngữ cũng đang dùng nhiều.
Nhưng không có tính chính xác như phương án, tình huống và kịch bản.
Theo tiến sĩ Đỗ Anh Vũ, phương án thuộc về tương lai gần, là thứ chưa xảy ra.
Nhưng có thể nó sẽ đến rất nhanh.
Với từ kịch bản thì sắc thái về vận động không cao như phương án hay tình huống.
Nó chỉ là thứ chuẩn bị sẵn và chưa xác định rõ khi nào sẽ dùng.
Như vậy, trên trục thời gian, kịch bản đa phần là thứ đã xuất hiện.
Ở trước thời điểm hiện tại. Nhận rõ sự khác biệt giữa ba khái niệm này.
Là việc cần thiết để việc sử dụng từ ngữ được chính xác.
Dẫn chứng luận điểm này, luật sư Quách Thành Lực, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Từ hàng hóa thiết yếu thực sự cần thiết trong chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Là vô cùng dễ hiểu. Tuy nhiên, đến chỉ thị 20 của thành phố Hà Nội lại đưa ra từ ngữ khác đi.
Để cùng diễn đạt ý tương tự, đó là từ dịch vụ công ích thiết yếu.
Chính điều này đã gây rối cho cả người dân và cơ quan cấp dưới.
Mới đây nhất, tại văn bản về việc điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội, người dân thủ đô lại thêm một lần nữa băn khoăn về tính khó hiểu của nó.
Cụ thể, việc phân bốn nhóm nguy cơ tại văn bản mới: nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Nguy cơ và bình thường mới, có phải là tương ứng vùng đỏ, cam, vàng, xanh hay không?
Hay là định nghĩa mới.
Ba nhóm cơ sở kinh doanh được phép hoạt động nhưng nhân viên đi làm cần có giấy đi đường không?
Hay công ty cứ mở còn nhân viên cứ ở nhà?
Nhân viên nhà ở vùng rất cao, cao và có nguy cơ đi làm ở vùng bình thường mới có được không?
Cần giấy tờ gì?
Cho dịch vụ mở mà không nhắc đến shipper, tức là cho dân ra đường đi mua đồ ăn.
Mua sách và bê tv đi sửa.
Nếu đúng có cần giấy của phường không?
Nếu không đúng, mua đồ bằng cách nào?
Hay cửa hàng được bán nhưng dân không được mua.
Luật sư Lực cho rằng, chống dịch như chống giặc, người dân người quản lý như người lính chiến đấu với kẻ địch.
Ấy vậy mà cầm vũ khí, mệnh lệnh là công văn.
Chỉ thị mà loay hoay không biết phải hiểu thế nào, sử dụng vũ khí đó ra sao.
Đến khi tìm ra cách sử dụng, sử dụng được thì hết nửa thời gian giãn cách.
Qua đây, cơ quan quản lý hành chính cần nâng cao trình độ soạn thảo ban hành các văn bản trong lĩnh vực quản lý hành chính.
Bởi văn bản tùy tiện, thiếu cân nhắc, đưa ra từ ngữ phức tạp sẽ để lại hậu quả khi áp dụng.
Một từ đa nghĩa, một câu không rõ ràng, một dấu chấm, dấu phẩy không đúng chỗ có thể gây ra hệ lụy kinh tế, tâm lý nghiêm trọng cho hàng triệu con người.
Công an tp hcm bổ sung nhiều nhóm đối tượng được lưu thông không cần giấy đi đường.
Nhân viên người lao động tại một số đơn vị được di chuyển để đổi ca làm việc hàng tuần.
Tại buổi họp báo chiều 16 tháng 9 về tình hình dịch covid mười.
Ông Lê Mạnh Hà, Phó trưởng Ban Tham mưu Công an tp Hcm cho biết.
Lực lượng công an trên toàn địa bàn đã có một số thay đổi trong việc kiểm soát lưu thông kể từ ngày 16 tháng 9.
Cụ thể, nhiều nhóm đối tượng được bổ sung vào danh sách người không cần giấy đi đường khi đáp ứng một số điều kiện.
Những trường hợp ra đường không cần giấy đi đường thời gian tới gồm.
Người đi tiêm vaccine covid mười chín có tin nhắn nhắc hoặc giấy mời kèm giấy tờ tùy thân.
Người dân đến cơ quan chính quyền cấp xã hoặc cơ quan y tế để xin giấy xác nhận.
Đại diện các cơ quan doanh nghiệp đi nộp nhận đổi giấy đi đường.
Người đi làm căn cước công dân có mang theo hồ sơ xin cấp giấy đi đường.
Hoặc có cơ sở chứng minh nội dung hẹn nhận, đổi cấp giấy đi đường.
Căn cước công dân của cơ quan cấp giấy và cơ quan công an.
Những người này cần có lộ trình di chuyển theo lộ trình phù hợp, khai báo y tế.
Người có vé máy bay di chuyển ra sân bay cần khai báo y tế trên phần mềm của Bộ Công an.
Lực lượng y tế có thẻ y tế, thẻ sinh viên ngành y hoặc giấy đi đường do thủ trưởng đơn vị cấp.
Nhân viên nhà thuốc có giấy tờ chứng minh chuyên môn dược và chứng minh về nơi làm việc.
Người đi xét nghiệm covid mười chín có giấy tờ chứng minh thuộc các trường hợp chuẩn bị đi du học.
Có vé máy bay đi nước ngoài và đi các tỉnh khác cần xét nghiệm âm tính covid mười chín.
Tài xế xe ô tô đi xét nghiệm covid mười chín để làm giấy tờ xin cấp mã qr.
Đối với xe chở hàng thuộc diện được phép hoạt động.
Các cá nhân, phương tiện chở oxy, thuốc men.
Vật tư thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Khi có các giấy tờ chứng minh như giấy đăng ký kinh doanh.
Giấy chứng nhận chuyên môn, hợp đồng vận chuyển hàng hóa.
Nhân viên vận chuyển ga có giấy bán hàng thể hiện địa chỉ giao hàng và địa chỉ cửa hàng.
Nhân viên vệ sinh môi trường và nhân viên vệ sinh môi trường thu gom rác, dân lập.
Được phép di chuyển khi mặc áo phản quang của nhân viên môi trường.
Và có giấy tờ chứng minh về địa điểm thu gom rác phù hợp với nơi ở và tuyến đường di chuyển.
Người có quan hệ với bệnh nhân đang điều trị tại các bệnh viện.
Khi có cơ sở chứng minh quan hệ với bệnh nhân, di chuyển phù hợp tuyến đường từ nhà đến bệnh viện.
Thành viên tổ bay các hãng hàng không, phi công tiếp viên khi mặc đồng phục.
Đeo thẻ ngành của hãng và có lịch bay cụ thể của cảng vụ hàng không miền Nam.
Được phép di chuyển từ nhà đến nơi làm việc và ngược lại tại thời điểm có chuyến bay.
Các phi công thực hiện chuyến bay huấn luyện, kiểm tra định kỳ tại ba trung tâm huấn luyện.
Khi mặc đồng phục, đeo thẻ ngành của hãng hàng không và có lịch huấn luyện cụ thể của Cảng vụ Hàng không miền Nam.
Được phép di chuyển từ nhà đến nơi huấn luyện và ngược lại trước thời điểm vào ca huấn luyện 60 phút.
và sau thời gian kết thúc huấn luyện 60 phút.
Nhân viên các đơn vị cung cấp dịch vụ hàng không đang thực hiện làm việc ba tại chỗ.
Tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, được phép di chuyển thay ca làm việc.
Thời gian lưu thông từ 12 h đến 14 h hàng ngày.
Người thân đi chăm sóc cha mẹ già đang ở một mình, bệnh nhân covid mười chín cách ly tại nhà một mình.
Khi di chuyển cần có giấy xác nhận của Ủy ban nhân dân xã phường hoặc cơ quan y tế.
Luật sư tham gia tố tụng được lưu thông khi có thông báo yêu cầu, giấy triệu tập của các cơ quan tố tụng.
Khi lưu thông phải có các yếu tố nhận diện là thẻ luật sư trùng với giấy tờ.
Cán bộ, công nhân viên, người lao động ngành tài chính ngân hàng, chứng khoán được lưu thông đổi ca làm việc hàng tuần.
Thời gian di chuyển từ 16 h 30 đến 18 h thứ sáu và 6 h 30 đến 8 h thứ hai.
Nhân viên doanh nghiệp xăng dầu, ga được lưu thông đổi ca làm việc.
Từ 13 h đến 15 h ngày chủ nhật hàng tuần.
Người lao động thuộc các doanh nghiệp nhà nước được lưu thông đổi ca làm việc.
Thời gian từ 15 h đến 17 h thứ bảy và 6 h đến 7 h 30 thứ hai hàng tuần.
Nhân viên bưu cục, giáo viên vận chuyển sách đến nhà dân cho các em học sinh.
Không cần giấy đi đường khi mặc đồng phục ngành, đeo thẻ ngành có sách hoặc lịch, danh sách địa điểm giao sách.
Giảng viên, giáo viên các trường học lưu thông trên trường hoặc điểm dạy học trực tuyến.
Được lưu thông phù hợp với lịch dạy học trực tuyến khi mang thẻ ngành.
Có lịch giảng dạy được ban giám hiệu nhà trường ký duyệt.
Tất cả trường hợp nói trên khi lưu thông cần thực hiện khai báo y tế bằng phần mềm của Bộ Công an đang triển khai.
Tp hcm ghi nhận số trường hợp tử vong do covid mười chín thấp nhất trong hơn một tháng qua với 160 người.
Hơn 2.500 bệnh nhân điều trị khỏi và được.
Thông tin trên được đưa ra vào chiều ngày 16 tháng 9 tại cuộc họp báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tp hcm cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Cuộc họp báo diễn ra trong ngày đầu tiên thành phố bước vào đợt giãn cách mới, kéo dài đến hết tháng 9.
Tại cuộc họp báo, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tp hcm thông tin.
Ngày mười năm tháng 9, toàn địa bàn ghi nhận 5 301 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Mới. Số bệnh nhân COVID-19 ghi nhận mỗi ngày có xu hướng giảm trong những ngày gần đây.
Số bệnh nhân covid mười chín tử vong trong ngày mười năm tháng 9 bằng số liệu những ngày đầu tháng 8.
Chúng ta thấy rõ, những ngày qua, số ca tử vong trên địa bàn đã được kéo giảm rõ rệt, ông Phạm Đức Hải nhận định.
Tuy nhiên, số bệnh nhân covid mười chín tại thành phố cần điều trị có xu hướng tăng.
Tính đến nay, toàn địa bàn có 41.287 bệnh nhân covid mười chín cần điều trị ở các tầng.
Trong đó 2.967 bệnh nhân.
Là trẻ em dưới 16 tuổi, 2.544 bệnh nhân nặng đang thở máy và 22 người cần can thiệp ECMO.
Trong hai ngày 14 và 15 tháng 9, các quận huyện trên địa bàn tp hcm đã tăng cường tiêm vét cho các trường hợp chưa tiêm mũi 1, không phân biệt thường trú, tạm trú.
Trong ngày 15 tháng 9, toàn địa bàn đã thực hiện tiêm hơn 135.000 mũi vaccine covid mười chín.
Tính từ đợt tiêm chủng đầu tiên đến hết ngày 15 tháng 9, toàn địa bàn đã tiêm vaccine covid mười chín cho hơn 8,4 triệu người.
Trong đó, hơn 1,7 triệu người đã được tiêm mũi 2, hơn 969.000 người trên 65 tuổi có bệnh nền đã được tiêm chủng.
Tp hcm cũng đã thực hiện tiêm vaccine covid mười chín verocell cho hơn 2,2 triệu người.
Tất cả trường hợp được tiêm loại vaccine này đều an toàn.